Năm học 2019-2020 cần tạo chuyển biến căn bản trong đạo đức, lối sống và kỹ năng sống cho học sinh, sinh viên.
Việc giáo dục đạo đức cho học sinh sinh viên là trách nhiệm của toàn xã hội, trong đó nhà trường đóng vai trò trung tâm.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong hội nghị tổng kết năm học 2018-2019.
Triển khai nhiệm vụ năm học 2019-2020 được tổ chức vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã thẳng thắn chỉ ra những hạn chế yếu kém của ngành giáo dục.
Cụ thể, công tác quản lý giáo dục còn chậm đổi mới, nhất là giáo dục phổ thông.
Chưa xây dựng được cơ chế chính sách giao quyền tự chủ và trách nhiệm giải trình cho các cơ sở giáo dục.
Thu hút các nguồn lực xã hội đầu tư cho giáo dục.
Tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ ở một số địa phương vẫn chưa được khắc phục triệt đề.
Đặc biệt là thiếu giáo viên mầm non.
Còn nhiều nơi chưa bố trí được đủ giáo viên theo định mức.
Việc tinh giản biên chế đối với giáo dục nhiều nơi còn cứng nhắc.
Công tác giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng sống cho học sinh, sinh viên chưa đáp ứng tốt yêu cầu. Giáo dục đạo đức lối.
Chưa đúng mức và giáo dục những kỹ năng mềm, kỹ năng thực hành còn rất hạn chế. Người ta nói là anh dạy chữ đã được quốc tế đánh giá cơ bản là tốt, nhưng mà dạy đạo đức, dạy làm người còn bất cập và chưa dành cái thời gian cần thiết, giáo trình cần thiết, chương trình thời lượng cần thiết cho cái việc giáo dục đạo đức lối sống đối với lớp trẻ của chúng ta.
Thủ tướng chỉ rõ công tác rà soát, sắp xếp lại mạng lưới trường lớp ở một số địa phương còn chậm nên vẫn còn bất cập.
Nhiều nơi học sinh phải đi học xa nhà, sau sắp xếp lại có tình trạng học sinh bỏ học không đến trường.
Các địa phương phải thực hiện sắp xếp lại mạng lưới trường lớp theo nguyên tắc tạo thuận lợi.
Đảm bảo quyền lợi học tập của học sinh. Đẩy mạnh sắp xếp các trường sư phạm, tập trung vào các trường sư phạm trọng điểm.
Các cơ sở giáo dục đại học phải ra soát, sắp xếp lại mạnh mẽ hơn, đảm bảo chất lượng và các điều kiện cho phát triển.
Nhiều trường hiện nay không đảm bảo điều kiện chất lượng.
Có tình trạng đó không? Là có.
Cho nên là cái việc hạ điểm chuẩn, ví dụ như là vơ vét học sinh đầu vào.
Với điểm rất thấp, mượn giáo viên cơ hữu có, rồi điều kiện không đủ.
Kể cả ở các phòng học, các thư viện. Bây giờ ta thư viện điện tử thì điều kiện phòng thí nghiệm rất lớn.
Các ông chẳng có gì cả vẫn thành lập trường thì có nên như thế nào trong chuyện này?
Phải có một lộ trình bước đi cương quyết không chị ạ.
Còn không kéo, tôi đồng ý là thiếu nếu bình quân số dân của chúng ta hiện nay.
Trên đầu sinh viên và cử nhân hay kỹ sư vân vân.
Nhưng mà chúng ta không thể chấp nhận một tình trạng chất lượng đào tạo giáo dục đại học trung học thấp.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo tiến hành kiểm tra, xử lý nghiêm các trường đại học hữu danh vô thực.
Trình Thủ tướng Chính phủ đóng cửa một số cơ sở kém chất lượng kéo dài.
Kiểm tra và dừng các ngành đào tạo có chất lượng kém, báo cáo Thủ tướng Chính phủ để chấn chỉnh nền giáo dục đại học. Cha thì bị tâm thần, mẹ thì uống trà, thì kể trước
Chỉ đạo khắc phục bất cập trong hệ thống giáo dục đại học tốt hơn, có lộ trình bước đi rõ ràng hơn.
Thủ tướng đề nghị địa phương phải ra soát, sắp xếp lại đội ngũ theo hướng khắc phục tình trạng thừa thiếu cục bộ như hiện nay.
Có kế hoạch bồi dưỡng giáo viên đảm bảo tiêu chuẩn để thực hiện có kết quả chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thủ tướng yêu cầu năm học 2019-2020 cần tạo chuyển biến căn bản trong đạo đức lối sống và kỹ năng sống cho học sinh sinh viên.
Việc giáo dục đạo đức cho học sinh sinh viên là trách nhiệm của toàn xã hội.
Trong đó có nhà trường đóng vai trò trung tâm. Nguyên lý giáo dục, gia đình, nhà trường, xã hội đã nói nhiều nhưng thực hành chưa hiệu quả.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần rà soát lại chương trình giáo dục đạo đức lối sống trong các trường sư phạm.
Các cơ sở giáo dục và đào tạo, đảm bảo thiết thực, khả thi, cụ thể và hiệu quả.
Bảo đảm số giờ và các nội dung về đạo đức để lồng ghép trong các môn văn hóa khác.